Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, đại dịch Covid-19 đã khiến nhiều người mãi mãi ra đi, trong đó có những nghệ sĩ đình đám của showbiz Việt.
Cách đây đúng 49 ngày, cả showbiz bàng hoàng tiếc thương khi hay tin.
Cô ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng sau gần 2 tháng kiên cường chiến đấu.
Và mới đây, trong một buổi livestream tưởng nhớ cố ca sĩ Phi Nhung của trung tâm Thúy Nga Paris by Night phát sóng mới đây.
Sư cô Thích Nữ Minh Viên đã hé lộ nhiều điều bất ngờ về cố ca sĩ Phi Nhung.
Theo đó, sư cô Thích Nữ Minh Viên và Phi Nhung đã cùng nhau xây dựng mái ấm vòng tay dưỡng tử từ những ngày đầu tiên.
Tiền thân của mái ấm này là một ngôi chùa do sư cô và Phi Nhung dày công xây dựng lên.
Thời điểm ban đầu khi cơ sở vật chất chưa có, sư cô sống ở khu kinh tế mới Bình Phước.
Thiếu thốn nhiều thứ, thậm chí phải ngủ trên một tấm ván.
Vùng kinh tế mới hoang vắng, khi đó ngôi chùa chỉ là cái am nhỏ, hàng đêm nằm ngủ trên một tấm ván thôi.
Những lúc cúp điện, rắn rít bò ra sư cô sợ lắm.
Nhưng chị Phi Nhung nói, sư phụ cố gắng, những chỗ khó khăn thì mình ở đó giúp đời.
Chứ những chỗ sung sướng mình tới thì không còn ý nghĩa.
Vì câu nói đó mà sư cô ở lại, chứ nhiều lần muốn bỏ chạy rồi.
Mái ấm vòng tay dưỡng tử.
Là cơ sở bảo trợ trẻ em được nhà nước công nhận đầu tiên ở Bình Phước.
Để có tiền trang trải chi phí cho mái ấm, Phi Nhung đã tự bỏ tiền đi hát, tiền bán đĩa để duy trì.
Thậm chí để có thêm kinh phí, sư cô và Phi Nhung từng phải đi nhặt hạt điều.
Bóc vỏ điều thuê cho người ta với giá 8.000 đồng một kg.
Từ tiền bán đĩa của Phi Nhung có bao nhiêu là chị đem về lo cho các con.
Chứ chưa từng có mạnh thường quân nào đứng ra giúp đỡ cả.
Suko có làm phụ thêm nhưng không đáng bao nhiêu hết.
Các Phật tử có đem đến bó rau, thùng mì, nhưng có ai tài trợ cùng Phi Nhung thì chưa từng có.
Tính chị Phi Nhung âm thầm, chị tự mình làm chứ không muốn nói ra.
Ngoài ngôi chùa này, Phi Nhung để sư cô đại diện xây dựng nhiều nhà tình thương.
Giúp đỡ nhiều nơi khó khăn khác nhau.
Theo chia sẻ của sư cô Thích Nữ Minh Viên, có tổng 23 em nhỏ được Phi Nhung nhận là con nuôi.
Trong đó có 15 em bé có giấy tờ công nhận chính thức của chính quyền.
Còn 8 bé được Phi Nhung nhận nuôi và nâng đỡ tại nhà riêng.
Theo chia sẻ của MC chương trình, quản lý của Phi Nhung từng tiết lộ rằng tiền học phí của Hồ Văn Cường và bé Phi Như.
Do tập đoàn VH bảo trợ và sẽ tiếp tục đồng hành cùng các em.
Hiện tại, Hồ Văn Cường đang học tại Đại học Hoa Sen.
Hiệu trưởng trường đại học này là bạn thân của Phi Nhung và cố ca sĩ đã có sự gửi gắm tới cô hiệu trưởng của trường.
Để hỗ trợ cho Hồ Văn Cường.
Về cuộc sống của các con nuôi Phi Nhung sau này, sư cô Thích Nữ Minh Viên cho hay.
Từ sau khi Phi Nhung mất, chưa có mạnh thường quân nào lên tiếng hỗ trợ.
Các con nuôi của chị? Nếu có, sư cô xin cảm ơn và tiếp nhận sự hỗ trợ.
Nhưng sư cô sẽ cố gắng để tiếp tục tự lo cho các con, chứ không giao các con cho ai cả.
Dù cô muốn giữ lại những điều tốt đẹp mà trước đây Phi Nhung đã làm.
Những chia sẻ của sư cô Thích Nữ Minh Viên khiến không ít khán giả xúc động.
Cô nói, khi chưa có dịch, Phi Nhung đã mở sổ tiết kiệm riêng cho 15 con, 15 người, có 15 sổ tiết kiệm.
Đây là tiền do Phi Nhung tự bỏ vào để lo cho các con.
Chính các con cũng chưa biết điều này.
Số tiền cụ thể chưa được bật mí nhưng chắc chắn đây là một khoản tiền không nhỏ.
Để sau này khi các con lớn, các con sẽ được chủ động sử dụng số tiền đó.
Cho những dự định tương lai khi không có Phi Nhung bên cạnh.
Trước đó, lễ 49 ngày của cố ca sĩ Phi Nhung được gia đình và bạn bè, đồng nghiệp tổ chức.
Tại Việt Nam và Mỹ. Ở xứ sở cờ hoa, con gái Phi Nhung, Wendy Phạm.
Tổ chức lễ tại tịnh xá Giác An, Mỹ.
Tên của nữ ca sĩ được kết vòng hoa và đặt tại bàn thờ chính.
Nhiều nghệ sĩ hải ngoại cũng đến tham dự và thắp nén nhang cho giọng ca đã khuất.
Wendy Phạm và gia đình cùng rất nhiều khán giả đã có mặt tại tịnh xá để đọc kinh và cầu nguyện cho cố ca sĩ.
Đặc biệt, nhiều sao Việt đang sinh sống ở Mỹ cũng tranh thủ đến thăm viếng cố ca sĩ Phi Nhung.
Như Thoại Mỹ, Thanh Tâm, Cẩm Thu. Trên trang cá nhân, Thoại Mỹ viết.
Nhớ lại những lần mọi người đi lưu diễn cùng nhau đầy ắp kỷ niệm.
Trong ngày diễn ra lễ 49 ngày mẹ, Wendy có mặt từ sớm lo chu toàn mọi công đoạn cho buổi lễ.
Cô giữ bình tĩnh cùng người thân cầu nguyện cho hương linh của mẹ được siêu thoát.
Sau khi sư thầy tụng kinh xong, Wendy phát biểu.
Có hay con nhớ mẹ con sầu, có hay con gặp mẹ trong nước mắt. Mẹ hỡi, bây giờ mẹ ở đâu?
Mẹ ơi, mới đây đã đến 49 ngày của mẹ, từng ngày ấy xé nát tim con.
Từ thuở nhỏ đến bây giờ, con luôn được bao bọc.
Trong tình yêu thương của mẹ. Mẹ yêu thương người và làm từ thiện, con và hai đứa cháu mãi nhớ những kỷ niệm và yêu thương mẹ.
Trong lễ thất, con gái cố ca sĩ Phi Nhung rơi nước mắt đọc tâm thư gửi mẹ.
Mẹ ra đi thanh thản mẹ nhé, con hứa sẽ làm những gì mẹ dặn.
Con sẽ chăm sóc tốt cho hai cháu và cho bé học tiếng Việt.
Con sẽ làm từ thiện và chăm sóc các con của mẹ ở Việt Nam.
Con sẽ kêu gọi xây dựng lớp Việt ngữ để mọi người ghi nhớ về cuộc đời của mẹ. Con yêu mẹ nhiều.
Ngoài Wendy Phạm, ca sĩ Chi Phương cũng túc trực lúc sinh thời.
Phi Nhung là em kết nghĩa thân thiết với Gigi Phương Trinh gần 30 năm qua.
Do đó, khi em gái qua đời, Chi Di luôn bên cạnh hỗ trợ gia đình lo hậu sự, cúng kiếng.
Ngoài ra, một số nghệ sĩ khác như Thúy Nga, Bằng Kiều, Đức Tiến cũng đến cầu nguyện cùng gia đình.
Trong buổi lễ 49 ngày, bàn thờ Phi Nhung được trưng bày hoa quả, xôi chè tươm tất cùng hai lãng hoa.
Tro cốt giọng ca Bông Điên Điển đặt tại đây.
Thời gian qua để bạn bè, khán giả gần xa có thể đến thắp hương, tưởng nhớ.
Hằng ngày, Wendy đều lên chùa sắp xếp việc thờ phụng mẹ.
Cô còn bận rộn chăm sóc hai con nhỏ nên không có thời gian suy nghĩ, buồn phiền.
Dù vậy, con gái Phi Nhung chưa thể vượt qua nỗi mất mát lớn này.
Wendy cho biết.
Tôi tự hỏi mọi thứ hiện tại liệu có phải sự thật.
Xong tôi biết mẹ không thích con gái khóc nên bản thân tự nhủ phải mạnh mẽ.
Phải cười nhiều hơn nữa để mẹ ra đi thanh thản.
Mình buồn hoài, không làm gì được hết.
Wendy chia sẻ thêm.
1 hoặc 2 năm sau, khi nào xả tang, tôi sẽ đưa mẹ về Việt Nam thăm mọi người.
Mẹ thích đi chơi biển nên tôi đưa tro cốt mẹ đến Hawaii và rải xuống biển theo nguyện vọng của mẹ.
Lễ 49 ngày của cố ca sĩ được tổ chức long trọng không chỉ ở Mỹ mà tại Việt Nam.
Buổi lễ diễn ra tại chùa Pháp Vân, Tân Phú, tp Hcm vào sáng ngày 15 tháng 11.
Không kém phần công phu với đông đảo những anh em nghệ sĩ.
Cũng tới dự.
Và trong buổi lễ ấy, con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung đã hỏi một câu ngây ngô về mẹ khiến ai nấy cũng thật xót xa.
Trong loạt ảnh do trợ lý Phi Nhung đăng tải mới đây.
Các con nuôi của cố ca sĩ Phi Nhung đều xuất hiện tại chùa, đội tăng trắng và có màn đồng ca để tưởng nhớ mẹ.
Nhiều người nhận ra trong những bức ảnh này không hề có mặt Hồ Văn Cường.
Trong không gian nhuốm màu tang thương, gia đình đã đặt hình ảnh đẹp của cố ca sĩ Phi Nhung dọc khắp lối đi và bên trong chánh điện.
Phi Như, em bé sống chung nhà được mẹ Phi Nhung rất cưng chiều hỏi trợ lý.
Chú ơi, sao con để tóc dài đợi mẹ về mà lâu quá mẹ không về vậy chú?
Mẹ đi diễn lâu vậy chú?
Ở cùng nhà với mẹ Phi Nhung, Phi Như có nhiều kỷ niệm đẹp bên mẹ.
Tuy còn nhỏ nhưng Phi Như là cô bé rất hiểu chuyện.
Trong vài lần chia sẻ trên sóng truyền hình, Như nói em rất thương mẹ vì mẹ phải vất vả đi diễn đêm khuya để kiếm tiền lo cho các em ăn học.
Mái tóc dài của Phi Như vẫn được mẹ Nhung chải cho hàng ngày.
Giờ đây mẹ mất, Như cùng các anh chị em lại một lần nữa thành trẻ mồ côi.
Dòng trạng thái do trợ lý cố nghệ sĩ đăng tải lên trang cá nhân khiến ai nấy đều không khỏi xót xa.
Rất đông cư dân mạng đã để lại bình luận chia buồn với mất mát của gia đình Phi Nhung.
Nghe mấy em hát bài Gặp mẹ trong mơ mà đau lòng đứt ruột.
Câu hỏi ngây ngô, nghe đau nhói tim.
Mẹ ở trên cao sẽ phù hộ các em.
Thương các con lắm, giữa cuộc đời sóng gió, mong các con sẽ mạnh mẽ, vững vàng.
Mẹ Nhung luôn trong tim các con.
Nhìn đôi mắt các em mà đau lòng.
Tuy còn nhỏ nhưng đã rất hiểu chuyện, hiếu thảo.
Cố ca sĩ Phi Nhung đã dạy dỗ các em rất khéo.
Trong lễ cúng 49 ngày của cố ca sĩ Phi Nhung diễn ra tại tịnh xá Giác An, California, Mỹ.
Con gái ruột Wendy Phạm và gia đình đã cùng các sư thầy làm lễ cầu siêu cho mẹ.
Cô cũng không nén được xúc động và có nhiều lời nhắn nhủ muốn gửi đến mẹ.
Mẹ ơi, mẹ có biết từ khi mẹ mất thì đêm nào cũng vậy.
Sau khi Nikolai ngủ, con đều xem trên YouTube về những tấm hình mẹ chăm sóc con.
Hôn con, vui đùa với con.
Những kỷ niệm hạnh phúc ấy sống dậy trong ký ức.
Thế là nước mắt con cứ mãi tuôn rơi, cho đến khi trời rất khuya.
Nhưng con vẫn không thể dừng lại để ăn giấc.
Nói xong, Wendy bật khóc nức nở.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Đã khiến không ít người cảm thấy xót thương cho số phận giọng ca Bông Điên Điển.
và cảm nhận sức ảnh hưởng nặng nề của đại dịch COVID-19 đã gây ra.
Cho biết bao số phận con người.
Mong rằng cô sẽ ra đi thanh thản.
Trước đây hay sau này, Phi Nhung mãi mãi là một vùng ký ức đẹp đẽ.
Trong trái tim người yêu nhạc.
Hơn hết, cô còn là người truyền cảm hứng cho nhiều người.
Với hành trình thiện nguyện giúp người giúp đời.
Và đến đây, chương trình cũng xin được phép khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.